Không chỉ Trung Quốc, nhiều quốc gia khác trên thế giới cũng đang phải đối mặt với nguy cơ về một làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ hai.
Thị trưởng thủ đô Tokyo của Nhật Bản Yuriko Koike cho biết thành phố này xác nhận thêm 47 ca mắc mới chỉ vài ngày sau khi dỡ bỏ cảnh báo về nguy cơ gia tăng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại Hàn Quốc, các chuyên gia cảnh báo nước này sẽ đối mặt với một làn sóng lây nhiễm COVID-19 mới với 800 ca nhiễm mới một ngày nếu chính phủ không áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt.
Tại châu Âu, các nhà khoa học dự đoán sẽ có một đợt dịch thứ hai sau mùa hè.
Tuy nhiên, việc nhiều người tụ tập tại các thành phố lớn để phản đối nạn phân biệt chủng tộc có thể làm cho dịch bệnh nhanh chóng gia tăng trở lại.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân nên tuân thủ các hướng dẫn về giãn cách xã hội và tiếp tục đeo khẩu trang tới nơi công cộng để phòng ngừa dịch bệnh.